Chiều nay 26 tháng 2, tại trụ sở Chính phủ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Đã có buổi tiếp Bộ trưởng Khoa học và Nghệ thuật bang Hessen của Đức do bà Angela Don dẫn đầu.
Nhân dịp đoàn sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng đề nghị bà Bộ trưởng với khả năng và ảnh hưởng của mình.
Khuyến khích các doanh nghiệp Đức đẩy mạnh đầu tư vào các lĩnh vực mà Việt Nam có nhu cầu và bang có thế mạnh.
Qua đó đẩy mạnh quan hệ kinh tế thương mại đầu tư giữa hai bên.
Hiện kim ngạch thương mại giữa Việt Nam và bang đạt khoảng 1 tỷ usd.
Chiếm 1/8 kim ngạch hai chiều giữa Việt Nam và Đức.
Năm 2020 là năm kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Đức.
Do đó, đại diện hai bên đều bày tỏ mong muốn thời gian tới quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Đức.
Ngày càng phát triển ổn định, tích cực.